Do thời tiết khắc nghiệt, nhiều địa phương bị thiên tai, ô nhiễm môi trường làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có công văn gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố về việc thực hiện chính sách miễn giảm học phí và hỗ trợ chi phí học tập đối với các em học sinh, sinh viên nghèo.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có công văn gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố về việc thực hiện chính sách miễn giảm học phí và hỗ trợ chi phí học tập đối với học sinh, sinh viên nghèo.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương đặc biệt quan tâm tới việc miễn, giảm học phí, hỗ trợ chi phí học tập cho học sinh, sinh viên thuộc diện chính sách, học sinh, sinh viên hộ nghèo và học sinh, sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.
Chấn chỉnh tình trạng dạy thêm, học thêm trái quy định, chấm dứt tình trạng lạm thu gây bức xúc trong xã hội.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đề nghị Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương trong phạm vi thẩm quyền và căn cứ vào khả năng cân đối ngân sách của địa phương để ban hành thêm các chính sách miễn, giảm học phí và hỗ trợ chi phí học tập cho các em.